Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo thực hiện và hoàn thành trước mười hai h ngày 25 tháng 3.
Việc ra soát tất cả các trường hợp người nước ngoài, người Việt Nam ở nước ngoài.
Đã nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 8 tháng 3 năm 2020, yêu cầu cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú, thực hiện khai báo y tế, cập nhật tình hình sức khỏe.
Kịp thời phát hiện các trường hợp mắc bệnh, tránh lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Bộ Ngoại giao chỉ đạo các cơ quan đại diện ở các nước.
Tiếp tục thực hiện tốt công tác cộng đồng và bảo hộ công dân.
Vận động người Việt Nam ở nước ngoài không dồn về nước như thời gian vừa qua.
Thực hiện các biện pháp phòng bệnh cho bản thân và gia đình.
Tuân thủ các quy định không di chuyển, phòng chống dịch của nước sở tại.
Phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải làm việc với các hãng hàng không.
Thu xếp chuyến bay khi các cơ sở cách ly trong nước có thể tiếp nhận thêm.
Bảo đảm chặt chẽ an toàn.
Thủ tướng cũng yêu cầu tạm thời đóng cửa các cơ sở kinh doanh dịch vụ không cần thiết.
Hạn chế hạ cánh tại sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Xử lý nghiêm các trường hợp không khai báo, khai báo không đúng, không chấp hành cách ly theo quy định.